Hôm nay ngày 19 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Sương, sinh năm 1971, trú tại xã Đông Bình, thị xã Bình Minh về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, trước khi phạm tội thì bị cáo Sương là thẩm phán Tòa án Nhân dân thị xã Bình Minh được phân công giải quyết vụ án dân sự tranh chấp hợp đồng thuê đất.
Từ tháng 9 đến tháng 10 năm 2023, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, bị cáo Sương đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, yêu cầu nguyên đơn trong vụ án dân sự trên phải đưa cho Sương 50 triệu đồng để vụ án sớm được đưa ra xét xử, nhưng người này xin giảm số tiền xuống còn 40 triệu đồng.
Đến ngày 3 tháng 10 năm 2023, khi Sương đang nhận 40 triệu đồng của ông này tại phòng làm việc trong trụ sở Tòa án Nhân dân thị xã Bình Minh.
Thì bị cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang và thu giữ toàn bộ tang vật.
Quá trình điều tra cũng như tại tòa thì bị cáo Sương đã thành khẩn khai báo, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Sương 4 năm tù giam về tội nhận hối lộ.
Riêng người đàn ông đưa tiền cho Sương đã chủ động tố cáo toàn bộ hành vi phạm tội của bị cáo Sương, tích cực phối hợp với cơ quan điều tra nên không xử lý trách nhiệm hình sự.
Thưa quý vị, có thể nói chưa bao giờ việc mua bán hàng.
Qua mạng online lại nở rộ như thời gian vài năm trở lại đây.
Không chỉ các công ty lớn mà rất nhiều tiểu thương nhỏ lẻ cũng tích cực mở shop online.
Từ đó tạo nên một nghề mới là nghề ship hàng, vận chuyển thuê.
Tuy nhiên thì lợi dụng kẽ hở trong dịch vụ này, nhiều đối tượng đã giăng bẫy lừa shipper bằng những chiêu thức hết sức tinh vi.
Để có tiền trang trải cuộc sống và gửi về quê phụ giúp gia đình, anh Thùy chọn nghề shipper.
Ngay ngày thứ hai hành nghề.
Anh đã bị dính bẫy lừa đảo gần 1 triệu đồng.
Tự ứng tiền hàng trước để rồi vừa mất tiền oan lại vừa mất công đi ship do không liên lạc được với người nhận.
Một lần tôi có đi nhận một đơn ship hàng.
Thì có một vị khách đặt ở một địa điểm ngẫu nhiên.
Và tôi có đến nhận thì có hai thanh niên.
Có gửi cho tôi một bịch đồ, trong đó cuốn vào thì như đồ trong đấy thì tôi không biết là đồ gì.
Mà xong là tôi có điện đầu dây bên kia là xác nhận là để giao hàng.
Bên đấy có nhận ok.
Và tôi có ứng ship cho tiền ship cho người đầu bên này. Và.
Và xong khi tôi đến gần đến nơi thì có một thanh niên ra đón.
Và khi vào đấy thì người nhận thì bảo là anh không lấy cái hàng này.
Thì em mới biết là bị lừa.
Chiêu trò lừa đảo này đang xuất hiện ngày càng nhiều tại các thành phố lớn.
Hầu hết nạn nhân là các shipper mới vào nghề.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố và tạm giữ đối tượng Phan Công Lịch.
Về hành vi lừa đảo shipper bằng hình thức đổi ngoại tệ cho du khách nước ngoài. Lý do gì?
Lịch khai nhận.
Đã vào các hội nhóm trên mạng xã hội để tiếp cận các du khách người nước ngoài.
Có nhu cầu đổi ngoại tệ.
Sau đó, Lịch đăng nhập vào các hội nhóm shipper Đà Nẵng để tìm người giao dịch với khách.
Lịch ra điều kiện shipper phải tự ứng trước tiền để đổi ngoại tệ cho du khách.
Sau khi khách nhận được tiền.
Lịch cắt liên lạc và không chuyển tiền trả cho shipper.
Bằng thủ đoạn trên.
Lịch đã chiếm.
Nhiều shipper số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
phần lớn các vụ lừa đảo
shipper có giá trị đơn hàng vài trăm nghìn đến dưới hai triệu đồng
Giá trị đơn hàng vài trăm nghìn đến dưới 2 triệu đồng. Do vậy, rất ít shipper trình báo công an do suy nghĩ.
Số tiền bị lừa đảo chưa đủ để xử lý hình sự.
Khi phát hiện bị lừa đảo.
Shipper cần thu thập đầy đủ các chứng cứ.
Giấy tờ, số điện thoại liên quan.
Và làm đơn tố cáo gửi đến cơ quan công an tại địa bàn xảy ra sự việc.
Để hợp tác điều tra.
Và có hướng xử lý tốt nhất.
Có thể vẫn xử lý hình sự được.
Trong trường hợp mà.
Tuy rằng các đối tượng có thể lách luật.
Bằng cách là ứng cái tiền hàng nó chưa đến mức 2 triệu đồng.
Để mà tránh cái xử lý vi phạm pháp luật hình sự.
Nếu như trước đó đã bị xử lý hành chính về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì trong cái trường hợp tiếp theo.
Nếu vẫn thực hiện cái hành vi này thì không cần đến mức 2 triệu đồng.
Cũng có thể xử lý hình sự được.
Theo kinh nghiệm của những shipper dày dặn kinh nghiệm.
Khi nhận hàng.
Các shipper nên kiểm tra hàng thật kỹ.
Thậm chí chụp lại giấy tờ tùy thân của người giao nếu đơn hàng có giá trị cao.
Bên cạnh đó.
Cần gọi điện xác nhận địa chỉ, đơn hàng rõ ràng với người nhận trước khi giao.
Tuyệt đối không giao nhận đơn tại địa chỉ không rõ ràng.
Xin kính chào quý vị.
Kính thưa quý vị, Công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa quyết định xử phạt 7,5 triệu đồng một thanh niên.
Do lên mạng xã hội thông báo về các chốt cảnh sát đo nồng độ cồn.
Trước đó, đội an ninh công an huyện Trà Ôn.
Đã mời làm việc.
và lập biên bản vi phạm hành chính đối với nam thanh niên 33 tuổi.
ngụ thị trấn Trà Ôn.
Huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Nam thanh niên này là chủ một tài khoản trên Facebook.
Đăng tải thông tin, bài viết có nội dung thông báo chốt kiểm tra nồng độ cồn.
Của cảnh sát giao thông.
Tại cơ quan công an.
Nam thanh niên khai nhận.
Khoảng thời gian từ 20 h đến 21 h.
Ngày 30 tháng 1.
Có đăng một bài viết có nội dung thông báo chốt kiểm tra nồng độ cồn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an huyện Trà Ôn.
Cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với nam thanh niên này.
Với số tiền.
7,5 triệu đồng.
theo quy định tại nghiền định mười bốn hai nghìn hai mươi hai
Nghị định Chính phủ.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính, viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin.
Và giao dịch điện tử.
Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ xét xử vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng SCB.
Từ ngày 5 tháng 3.
Và dự kiến kéo dài đến ngày 29 tháng 4.
Theo quyết định đưa vụ án ra xét xử, bà Trương Mỹ Lan bị xét xử các tội tham ô tài sản, đưa hối lộ.
Và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Bà Trương Mỹ Lan đồng thời là bị hại của ông Nguyễn Cao Trí.
Ngoài bà Lan, 85 bị cáo còn lại trong vụ án là những lãnh đạo của Vạn Thịnh Phát, ngân hàng SCB.
Và cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước.
Bị truy tố về các tội tham mô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong vụ án này, duy nhất ông Nguyễn Cao Trí, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng giám đốc công ty Capella.
Bị xét xử tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản vì có hành vi chiếm đoạt của bà Lan 1.000 tỷ đồng.
Ngoài ra, một số bị cáo là cựu lãnh đạo cấp cao của SCB bỏ trốn ra nước ngoài trước khi bị khởi tố sẽ bị xét xử vắng mặt.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng chuỗi kế hoạch kiểm tra, kiểm soát và xử lý các trường hợp vi phạm giao thông.
Trong cao điểm này sẽ làm nhiệm vụ với tinh thần không vùng cấm, không ngoại lệ, không thời gian buông lỏng.
Đặc biệt là xử lý nghiêm các vi phạm nồng độ cồn.
Theo thống kê hàng năm, cứ sau mỗi đợt nghỉ lễ Tết dài ngày thì số vụ tai nạn giao thông trong những ngày này tăng vọt.
Trong đó nguyên nhân chính dẫn đến va chạm tai nạn giao thông chủ yếu do người điều khiển phương tiện trong người có nồng độ cồn.
Xác định đảm bảo trật tự kéo giảm tai nạn giao thông và tạo thuận lợi an toàn cho người dân đi lại vui xuân.
Là ngoài điều tiết phân luồng giao thông thì còn phải kiểm tra xử lý vi phạm, nhất là vi phạm về nồng độ cồn, chất kích thích.
Trong cao điểm này sẽ xử lý nghiêm mọi trường hợp, không vùng cấm, không ngoại lệ.
Đặc biệt chủ đề Thượng tôn pháp luật để xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
mọi người đều phải thượng tôn pháp luật kể cả người thực thi pháp luật hàm dài giao thông

Tổ công tác thì lực lượng cảnh sát hình sự sẽ nhận diện đối tượng liên quan hệ hình sự, cảnh sát kinh tế sẽ nhận diện đối tượng liên quan hệ kinh tế và cảnh sát ma túy sẽ nhận diện liên quan hệ ma túy. Từ đó là các lực lượng là tổng hợp để mà phối hợp để mà kiểm tra đấu tranh xử lý. Việc có mặt của lực lượng tuần tra hỗn hợp 363 trên nhiều tuyến đường tạo sự chuyển biến rõ nét về tình hình an ninh trật tự tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sự có mặt của các anh trên những tuyến đường quê, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, mỗi người dân sẽ an tâm hơn khi Tết đến xuân về.
Bên cạnh vai trò nòng cốt của tổ 363 trong chủ động nhận diện, rà soát các băng nhóm trộm cắp, cướp giật, tội phạm có tổ chức.
Công an các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh còn triển khai nhiều phương án, kế hoạch trong cao điểm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán 2024.
Không để bị động bất ngờ với phương châm lấy chủ động phòng ngừa từ sớm, từ xa, từ cơ sở là chính.
Lấy cơ sở là địa bàn trọng tâm, tập trung thực hiện các biện pháp phòng chống tội phạm, tăng cường trao đổi thông tin với các địa bàn giáp ranh.
Để tạo thành sức mạnh tổng hợp trấn áp tội phạm.
Đơn vị cũng đã chủ động rà soát băng ổ nhóm hội.
Đối tượng cũng như là trao đổi thông tin nghiệp vụ với lại các đơn vị khác như là phòng hình sự và các đội hình sự của công an các quận huyện khác.
Để mà nắm chắc cái di biến động của các đối tượng trên cái hệ loại xâm phạm sở hữu. Chúng ta.
Chúng tôi đã phối hợp với lực lượng công an các địa phương lập danh sách các đối tượng thường xuyên mà xuất hiện tại địa bàn quận 1.
Đang cư ngụ tại địa bàn giáp ranh hoặc đang kể cả đang cư ngụ ở địa bàn tỉnh.
Và thông báo cho lực lượng tỉnh, lực lượng giáp ranh trên các địa bàn thành phố để cùng phối hợp quản lý.
Các tổ công tác 363 với tinh thần mưu trí, dũng cảm, không quản ngại khó khăn, đã luôn hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Đồng thời, các phòng nghiệp vụ, các đơn vị chức năng cũng đã tham mưu, phối hợp để các tổ hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt, các tổ công tác 363 đã tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Nhất là tại những địa.

Qua đó đã phát huy hiệu quả, trở thành quả đấm thép phòng chống tội phạm trên đường phố.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn các đối tượng có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội gây án.
Góp phần kéo giảm tội phạm, giữ gìn bình yên trên những tuyến đường.
Và để người dân có một cái Tết an toàn, yên vui.
Quý vị vừa xem xong bản tin nhịp sống 24 trên.
Sau đây Kim Thảo xin mời quý vị trở lại trường quay tại Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin.
Tiếp theo của chương trình, sáng nay ngày 19 tháng 2 tại Ninh Bình, Bộ Công an đã tổ chức lễ phát động Tết trồng cây năm 2024 vì một Việt Nam xanh. Không để các đối tượng xấu lợi dụng cuộc chiến bảo vệ biên giới phía Bắc để kích động xuyên tạc. Nội dung sẽ có trong nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay. Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 19 tháng
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Sương.
Sinh năm 1971, trú tại xã Đông Bình, thị xã Bình Minh về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, trước khi phạm tội, bị cáo Sương là thẩm phán Tòa án Nhân dân thị xã Bình Minh.
Được phân công giải quyết vụ án dân sự tranh chấp hợp đồng thuê đất.
Từ tháng 9 đến tháng 10 năm 2023, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Bị cáo Sương đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, yêu cầu nguyên đơn trong vụ án dân sự trên.
Phải đưa cho Sương 50 triệu đồng để vụ án sớm được đưa ra xét xử.
Nhưng người này xin giảm số tiền xuống còn 40 triệu đồng.
Đến ngày 3 tháng 10 năm 2023, khi Sương đang nhận 40 triệu đồng của ông này.
Tại phòng làm việc trong trụ sở Tòa án Nhân dân thị xã Bình Minh.
Thì bị cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang và thu giữ toàn bộ tang vật.
Quá trình điều tra cũng như tại tòa, bị cáo Sương đã thành khẩn khai báo.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Sương 4 năm tù giam về tội nhận hối lộ.
Riêng người đàn ông đưa tiền cho Sương đã chủ động tố cáo toàn bộ hành vi phạm tội của bị cáo Sương.
Tích cực phối hợp với cơ quan điều tra nên không xử lý trách nhiệm hình sự.
Với quyết tâm cao trong việc tấn công trấn áp tội phạm trong những ngày đầu năm.
Công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam đã tập trung lực lượng.
Triệt phá nhanh các vụ cướp giật tài sản có tính chất phức tạp, đối tượng rất manh động.
Đồng thời thu hồi toàn bộ tài sản có giá trị lớn trong thời gian chưa đầy một ngày.
Vào trưa ngày 15 tháng 2, một phụ nữ mang theo túi xách bên trong có 140 triệu đồng điều khiển xe máy đến ngân hàng.
Khi đến đoạn đường DT 609 thuộc thôn Nông Sơn 1, xã Điện Phước, thị xã Điện Bàn.
Thì bị một đối tượng đi xe mô tô bám theo giật túi xách rồi bỏ chạy.
Sau khi tiếp nhận thông tin, lãnh đạo cơ quan công an đã khẩn trương truy xét.
Nhanh chóng làm rõ đối tượng thực hiện vụ cướp là Lê Văn Bản.
Hiện đang trú tại một nhà trọ thuộc phường Điện An, thị xã Điện Bàn.
Nhận định đối tượng sẽ trở về nơi cư trú, tổ công tác đã mật phục và đón bắt đối tượng vào lúc 5 giờ ngày 17 tháng 2.
Công an thị xã Điện Bàn đã thu giữ toàn bộ tang vật gồm một túi xách màu đen có quai đeo.
Số tiền 135 triệu đồng và một xe mô tô.
Có thể nói chưa bao giờ việc mua bán hàng qua mạng online lại nở rộ như trong thời gian vài năm trở lại đây.
Không chỉ các công ty lớn mà rất nhiều tiểu thương nhỏ lẻ cũng tích cực mở shop online.
Từ đó đã tạo nên một nghề mới, đó là nghề ship hàng, vận chuyển thuê.
Tuy nhiên, lợi dụng kẽ hở trong dịch vụ này mà nhiều đối tượng đã giăng bẫy lừa shipper bằng những chiêu thức hết sức tinh vi. Vâng, thưa quý vị, và chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển thông tin này tới bản tin sau. Và thưa quý vị,